Thưa quý vị, Hà Nội có nhiều công trình kiến trúc tạo nên vẻ đẹp riêng có của thủ đô.
Sự đan xen hòa quyện giữa đường nét kiến trúc cổ với nghệ thuật kiến trúc Pháp.
Đã tạo nên một không gian kiến trúc vừa cổ kính vừa hiện đại, tồn tại mãi với thời gian.
Bên cạnh niềm tiếc nuối khi nhiều căn biệt thự Pháp cổ đã xuống cấp nghiêm trọng.
Thì người dân thủ đô đang hết sức ngỡ ngàng khi tòa nhà Pháp cổ bốn mặt tiền.
Ngay gần quảng trường Ba Đình bị phá rỡ để xây cao ốc.
Dãy nhà hai tầng, bốn mặt phố Hùng Vương, Trần Phú, Lê Trực, Nguyễn Thái Học.
Cách quảng trường Ba Đình chỉ vài trăm mét đang bị phá rỡ để xây cao ốc.
Sự việc khiến nhiều người yêu di sản Hà Nội tiếc nuối.
Công trình vốn là nhà máy cũ được người Pháp xây dựng với cấu trúc mái kèo đặc trưng.
Mang dấu ấn kiến trúc hiện đại giai đoạn đầu thế kỷ 20.
Và đây là hình ảnh hiện tại.
Chỉ trong vài ngày, công trình đã cơ bản tháo rỡ xong.
Cái tòa nhà đấy bị phá đi thì nó cũng rất là đáng tiếc.
Vì trong lịch sử phát triển đô thị của Hà Nội thì cái khu vực phía Tây Nam của Hà Nội đó.
Thì công trình cái nhà xưởng cơ khí bưu điện đó cùng với cả bệnh viện Xanh Pôn.
Cùng với cả cái tòa nhà trường nữ sinh bây giờ là Bộ Tư pháp ấy.
Nó là những cái công trình lớn đầu tiên ở khu vực đấy.
Vì thế cho nên nó có cái vai trò là những cái yếu tố, cái mốc định hình.
Về hình ảnh đô thị ở trong khu vực đấy ngay từ ngay đầu lịch sử mà đô thị hóa khu vực đấy rồi.
Bên trong những bức tường này là một trong những cấu trúc công nghiệp đẹp.
và còn nguyên bản nhất ở Hà Nội trong 100 năm qua.
Bức phù điêu này dự kiến cũng sẽ bị phá bỏ.
Hình ảnh đắp nổi trên bức phù điêu cho biết, chính tại đây.
Bộ đội và dân quân tự vệ đã bắn rơi máy bay Mỹ vào đúng ngày 19 tháng 5 năm 1967.
Lo ngại về một di tích bỗng biến mất giữa lòng thủ đô khiến nhiều người tiếc nuối, xót xa.
Đề nghị chủ đầu tư hai nội dung, hai nhiệm vụ.
Đó là giữ nguyên hiện trạng của cái bức phù điêu.
Thứ hai là có báo cáo yêu cầu đề nghị chủ đầu tư.
Có báo cáo phương án cụ thể về việc di rời cũng như giữ gìn bảo quản.
Cái bức phù điêu đó, kể cả cái phương án sau này khôi phục gắn biển.
Khi cái công trình được sử dụng, được hoàn thiện và đưa vào sử dụng.
Rất cần có tiếng nói chính thức của cơ quan quản lý kiến trúc quy hoạch của Hà Nội.
Bởi vì đó là trách nhiệm trước thủ đô.
Phải có trách nhiệm trước thủ đô, đó cũng là mong muốn của những người yêu Hà Nội.
Yêu những giá trị di sản.